Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố đã tìm được nhà tài trợ chính cho đội tuyển.
Đây là một động lực quan trọng để đội tuyển tiếp tục chinh phục các đấu trường lớn quan trọng trong thời gian tới.
Vòng loại World Cup 2022 và SEA Games 30.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết giữa Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và Công ty Cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Vinamilk trở thành nhà tài trợ chính cho đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam bao gồm.
Đội tuyển bóng đá quốc gia nam, đội tuyển bóng đá quốc gia nữ, đội tuyển bóng đá U22, U23 Olympic quốc gia trong giai đoạn hai nghìn.
Với cương vị là nhà tài trợ chính, Vinamilk sẽ đồng hành cùng Liên đoàn bóng đá Việt Nam và các đội tuyển.
Hướng tới mục tiêu đưa bóng đá Việt Nam chinh phục những đỉnh cao mới vì một Việt Nam vươn cao.